Tộc thì họ có cái sinh hoạt riêng, từ cái sinh hoạt đó mà họ lúc nào cũng gắn với rừng mà bảo vệ rừng, chứ không bao giờ họ thể phá rừng được.
Cái đó rõ ràng thế. Còn cái cách họ bảo vệ là theo cái cách văn hóa riêng của từng dân tộc.
Ví dụ như là họ bảo vệ rừng để bảo vệ nguồn nước này, bảo vệ rừng để bảo vệ cái văn hóa truyền thống của họ này.
Có thể nói văn hóa Tây Nguyên là văn hóa rừng.
Toàn bộ đời sống văn hóa ở đây đều là biểu hiện mối quan hệ khắng khít, máu thịt của con người, của cộng đồng người với rừng.
Vậy nên việc bảo vệ rừng cũng là điều vô cùng quan trọng, cấp thiết trong đời sống của đồng bào các dân tộc Tây Nguyên.
Đối với người đồng bào dân tộc thiểu số ở Tây Nguyên này thì rừng chính là môi trường sống của họ.
Lâu nay thì chúng ta cứ quan niệm rằng là rừng là của chung.
Một cái chung rất là không rõ ràng, tức là không có chủ rừng.
Rừng đối với họ là gì? Một là đảm bảo nguồn nước sinh hoạt quanh năm, nước rừng.
Thứ hai, đó là nơi mà chất đốt kiếm củi.
Thứ ba là gỗ làm nhà.
Rồi thứ tư, đó là những cái động thực vật rừng để mà nuôi dưỡng cuộc sống hàng ngày của họ.
Thứ năm đó là nơi tâm linh, là để mà thờ cúng rồi thần rừng và chôn cất người đã mất.
Rồi thứ sáu đó là để mà tiến hành những cái nghi lễ văn hóa, những tập tục văn hóa, ví dụ như là không gian văn hóa cồng chiêng, đó cũng là một cái dạng. Nói chung là rừng đối với họ là tất cả.
Những năm gần đây, thực hiện chính sách của nhà nước về quản lý rừng, một số địa phương đã triển khai giao đất, giao rừng cho cộng đồng quản lý và sử dụng ổn định lâu dài vào mục đích lâm nghiệp.
Cộng đồng còn được tham gia nhận giao khoán quản lý, bảo vệ.
cộng đồng còn được tham gia nhận giao khoán quản lý bảo vệ rừng
Nhiều mô hình quản lý rừng dựa vào cộng đồng sống gần rừng đã cho thấy những hiệu quả tích cực.
Tại thôn Ba Cầy, xã Hơ Mong, huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum, các vụ vi phạm đất, rừng đều được phát hiện và xử lý theo quy chế của làng, trên nền luật tục truyền thống của làng. Cộng đồng người.
tại thôn bà cầy xã hơ mong huyện sa thầy tỉnh con tôn các vụ vi phạm đất rừng đều được phát hiện và xử lý theo quy chế của làng trên nền luật tục truyền thống của làng
Và đó cũng là một nét văn hóa đẹp của người dân tộc Gia Rai nói riêng và dân tộc thiểu số Tây Nguyên nói chung.
Gồm 5 người là chuyên chính. Ngoài có 3, 4, 5 người đó thì cũng khi một lần đi tuần tra thì phải gọi thêm anh em bà con đi cùng, cũng tuyên truyền cho bà con, nhắc nhở cho biết, lúc nào cũng nhắc bà con cho nên giữ rừng. Khi nào mà có dấu hiệu là xâm hại đến rừng là người ta bảo vệ. Cái đó là cái luật từ hồi xưa, không phải bên này là mình cấm, không phải cấm từ hồi xưa rồi đó. Như ông già nói đó, cái trước là phạt con dê, con heo.
Con trâu, ba thứ. Này vừa vi phạm nữa, chắc phạt hơn nữa, hai, ba, bốn con. Bên đây là hạn chế rồi. Bởi vì sao? Người ta nhận thức được Đảng, Nhà nước về nước sạch nông thôn, do ai? Cũng do dân vì dân. Mình phải quản lý, đó, quản lý cho nó chặt.
Quản lý không phải là phạt đó nó sợ, phạt nó không sợ đâu.
Cái đó là quy ước, hương ước của dân làng, không ai vi phạm.
Càng đi và tìm hiểu mới thấy người Tây Nguyên không thể sống tách ra.
Khỏi tự nhiên, không thể sống tách khỏi rừng.
Bởi với họ, rừng hoàn toàn không chỉ là vật chất, là tài nguyên, mà rừng còn là cội nguồn của văn hóa.
Vậy nên khi màn đêm buông xuống, bên bếp lửa bập bùng.
Người già lại kể cho con cháu nghe về những câu chuyện về truyền thống, về dân tộc, về núi rừng đại ngàn.
Vì các cái dân tộc mà ở Tây Nguyên thì họ không có văn tự.
Cho những cái câu chuyện trong đời sống, hoạt động hoặc những cái câu chuyện xưa dân gian về nguồn gốc con người thì nó được truyền khẩu từ đời này qua đời khác.
Cho nên cái câu chuyện nó được lưu truyền từ đời trước qua đời sau thì do cái người kể.
Cho nên từ đấy người ta muốn bảo tồn được cái câu chuyện đấy mà nó không bị mai một.
Thì bằng cách là hàng đêm người ta ngồi bên bếp lửa thì người già sẽ kể về sự tích của làng mình.
Rồi sự tích hình thành núi này hoặc con sông kia.
Trẻ nhớ và lớp trẻ sau thì hàng đêm nghe câu chuyện đấy lại về kể lại cho những cái lớp kế cận nữa.
Thì nó cứ nối nối vào nhau để bảo tồn một cái văn hóa truyền khẩu của người Tây Nguyên.
Và nếu ai muốn thật sự khám phá cuộc sống của người Tây Nguyên.
Hãy hòa mình vào nhịp sống vẫn còn lưu giữ được nhiều nét rất riêng nơi núi rừng.
Buôn làng cùng âm thanh vọng lại từ mạch nguồn của đại ngàn hùng vĩ.
Có thể nói vùng đất Tây Nguyên là một kho tàng văn hóa vô cùng sống động.
Sống động trong từng lễ hội, trong từng phong tục tập quán.
và nếu ai một lần đến với tây nguyên
hẳn sẽ không bao giờ quên để gọi là một trong những lễ hội trong từng phong tục tập quán
Được sự phóng khoáng nhưng cũng vô cùng kỳ bí trong nghệ thuật điêu khắc tượng.
Đó là những tác phẩm thô mộc, hồn nhiên nhưng mang trong mình nhiều quan niệm nhân sinh sâu sắc.
Về cuộc đời, lẽ sống, về cõi thực và hư mà chỉ những đôi tay khéo léo.
Đầy sáng tạo mới thổi hồn thành tác phẩm nghệ thuật.
Nghệ thuật tạc tượng gỗ của đồng bào Tây Nguyên không chỉ là biểu hiện tâm linh.
Tín ngưỡng của vạn vật hữu linh, hoang sơ mà còn phản ánh một trong những nghề thủ công độc đáo.
Của các tộc người nơi miền cao nguyên đất đỏ.
Tượng gỗ thường được trưng bày, trang trí nơi nhà dài, nhà sông, bến nước.
Những pho tượng gỗ đều mang lối điêu khắc đơn giản, mộc mạc, mô tả chân thực về cuộc sống nương rẫy.
Săn bắn, tập tục, tín ngưỡng và sinh hoạt văn hóa cộng đồng của các dân tộc người ở Tây Nguyên.
Đặc biệt với những bức tượng dùng trong nhà mộ.
Đã tạo nên một bảo tàng chân thực về cuộc sống của đồng bào.
Vừa mang giá trị thẩm mỹ, vừa mang giá trị tâm linh sâu sắc. Chúng ta thấy là tượng gỗ của họ rất là phong phú và rất là đa dạng, thường là những cái tượng phồn thực. Nó mơ ước về một cái vòng luân hồi sinh sôi nảy nở của con người, và sau đó là những cái tượng liên quan đến cái đời sống của con người.
Tượng giã gạo, tượng mẹ cõng con, và phổ biến nhất là ở bốn cái góc của nhà mồ thì chúng ta hay thấy là họ có những cái tượng, những cái người ôm mặt ngồi khóc.
Thì đấy là những cái hình tượng mà nó phổ biến nhất trong cái tượng dân gian của Tây Nguyên nói chung và tượng nhà Mồ nói riêng.
Theo các nhà nghiên cứu, không phải ai cũng đẽo được tượng nhà mồ và cũng không phải lúc nào cũng đẽo được.
Họ chỉ có thể đẽo được tượng nhà mồ trong lúc xuất thần nhất.
Với họ, nghệ thuật tạc tượng không phải là một nghề, mà nó chính là đời sống, là hơi thở, là không khí, là khát khao được bộc lộ.
Mặc dù không qua trường lớp đào tạo nào, nhưng những người nghệ nhân tạc tượng dân gian ở đây từ khi sinh ra và lớn lên đã thấm đẫm trong mình nền văn hóa truyền thống đặc thù của Tây Nguyên.
Nghệ nhân Ksor Hanau là một người như vậy.
Ông là một trong những nghệ nhân người dân tộc Gia Rai.
Nổi tiếng bậc nhất về tạc tượng nhà mồ ở vùng đất Tây Nguyên.
Những bức tượng gỗ của ông như luôn mang trong mình sức sống tiềm ẩn.
Cái tượng nhà mồ thì ta nói thì quan trọng nhất là cái bộ mặt nó quan trọng nhất.
Nói chung là chân tay với cái thân người đó thì là đây là không quan trọng.
Cái bộ mặt là quan trọng là có cái hồn.
Đấy, nhưng mà là cái khó có trong đó.
Nhưng mà là mình làm cái nét.
Cái chú con người thật thì là nhưng không đúng.
Đẹp quá đúng.
Đúng cái tường đó thì là, nhưng mà là tượng trưng với là ta nói là ma.
Đấy, nhìn là ma.
Hay là nhìn là có mặt nạ đấy.
Lúc đó thì con người lại không thành con người.
Như là ma thì không thành ma.
Nhưng mà ai cho thấy bây giờ nghi nghi như thế thôi.
Một là mình vừa sợ hay là mình muốn cười.
Nó buồn cười cái thế, cái tưởng đó có cái hồn trong đó.
Sản sinh ra cái tượng.
Những người có cái tâm để làm.
Không phải là hàng ngày là người ta làm cái công nghề là công việc đúc tượng.
Đéo tượng mà người ta bằng cái tâm chia tay với lần cuối cùng với linh hồn của người chết.
Thì người ta đẽo lên những cái đấy để người ta làm.
Thế nên thành thử ra là nó mang luôn cả một cái thế giới tâm hồn của những người sống gửi gắm cho người chết.
Nhìn thì thô sơ, thế nhưng mà cái hồn của tượng thì rất là sâu sắc.
Và càng nhìn thì mình càng thấy.
Có những cái mà nó mang lại cho mình những cái cảm nhận, những cái suy nghĩ kể cả về góc độ nghệ thuật cũng như là về góc độ đời thường.
Với nghệ nhân ưu tú Ksor Hanao, để tạc được một bức tượng nhà mồ đẹp.
Nghệ nhân phải biết thổi hồn mình vào bức tượng để những vật vô tri vô giác đó trở nên sống động.
Đối với những nghệ nhân dày dặn kinh nghiệm, chỉ cần nhìn qua vân và thớ gỗ.
Chú ý độ đậm nhạt.
thì có thể chọn gỗ phù hợp với ý tưởng định khắc họa.
Nghệ nhân nào tinh tế, trau chuốt hơn nữa thì dùng sắc độ của cây gỗ để tạo màng miếng đậm, miếng nhạt trên tác phẩm.
Bằng những công cụ thô sơ như rìu, dao, đục.
Mà những khúc gỗ tưởng chừng như vô tri vô giác dưới đôi bàn tay tài hoa và trí tưởng tượng phong phú của ông đã trở thành những vật có hồn.
Mỗi tác phẩm đều mang một cảm xúc, dáng vẻ khác nhau.
Như toát lên cốt cách, sự phóng khoáng của núi rừng Tây Nguyên.
Không chỉ dừng lại ở đó, những pho tượng còn là những tác phẩm mang đậm giá trị bản sắc văn hóa dân tộc, chứa đựng giá trị truyền thống.
Ông Kpui Quách, xã Ia Lang, huyện Đức Cơ, là một trong những học viên được nghệ nhân Cơ So Hờ Nào chỉ dạy cho từng đường nét chạm khắc.
Đây là nghề đòi hỏi sự sáng tạo, tính kiên trì, bền bỉ.
Nên không phải ai cũng có thể theo nghề và sống được bằng nghề. Chú nào nó dạy cho mình, dạy đến nơi đến chốn mà mình biết thắt tường này, tường ốm mắt này, tường con.
không phải ai cũng có thể theo nghề và sống được bằng nghề